Sở Thông tin Truyền thông Tp Hcm ra mắt trung tâm báo chí của thành phố tại số 255 Trần Hưng Đạo, quận 1, Tp Hcm.
Đây cũng là trung tâm báo chí đầu tiên của cả nước.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện Bộ Thông tin và Truyền thông cùng lãnh đạo các sở ban ngành của thành phố.
Trung tâm Báo chí Thành phố Hồ Chí Minh là đơn vị sự nghiệp công lập, chịu sự chỉ đạo trực tiếp của Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông.
Có nhiệm vụ là đầu mối kết nối giữa lãnh đạo các cấp của thành phố và cơ quan chức năng.
Để cung cấp thông tin một cách nhanh chóng, chính xác về các hoạt động của thành phố trên các lĩnh vực đến các cơ quan báo chí.
Trung tâm được đầu tư cơ sở hạ tầng hiện đại để đáp ứng được yêu cầu cao nhất của việc tiếp nhận.
Và truyền tải thông tin đến với báo giới trong nước và quốc tế.
Đây cũng là nơi bồi dưỡng nghiệp vụ, nâng cao trình độ chuyên môn, phẩm chất đạo đức cho đội ngũ lãnh đạo.
Các cơ quan xuất bản báo chí, biên tập viên, phóng viên, cán bộ kỹ thuật.